Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Vĩnh Phong sinh năm 1982, trú tại đường Nguyễn Tất Thành.
Phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy, là nhân viên cửa hàng xăng dầu số 14 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2017 đến năm 2020, Phong đã có hành vi bán trái phép hơn 1.000 hóa đơn giá trị gia tăng.
Đã ghi nội dung của cửa hàng xăng dầu số 14 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế cho Lê Tín.
Kế toán doanh nghiệp tư nhân Quang Đức nhưng không có hàng hóa dịch vụ thực tế kèm theo để thu lợi bất chính.
Liên quan đến vụ án này, vào ngày 21 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Quang Bền.
Sinh năm 1975 là giám đốc và Lê Tín sinh năm 1963 là kế toán thuộc doanh nghiệp tư nhân Quang Đức Hiện.